Sau một thời gian, Hợp tác xã Dịch vụ Thương mại Dịch vụ Quyết Tiến tỉnh Đồng Nai đã đàm phán thành công.
Và ký hợp đồng xuất khẩu chuối già hương cấy mô sang Hàn Quốc, Trung Quốc.
Điều này đang mở ra một cơ hội mới cho người trồng chuối sau một thời gian dài rớt giá thê thảm, buộc phải giải cứu.
Những ngày gần đây, xưởng sơ chế đóng gói chuối già hương cấy mô của hợp tác xã Quyết Tiến.
Ở huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai hoạt động gần như liên tục.
Hàng chục công nhân phải tăng ca để bảo đảm lượng chuối đủ cung cấp cho một đơn vị đối tác phía Hàn Quốc.
theo đúng hợp đồng đã ký kết.
Theo hợp tác xã Quyết Tiến, để có thể xuất khẩu chính ngạch chuối sang Hàn Quốc và Trung Quốc.
Hợp tác xã đã phải tuân thủ hàng chục yêu cầu nghiêm ngặt từ phía đối tác.
Tức là nó có rất rất nhiều tiêu chí.
Ngoài những tiêu chí chăm sóc về cái dịch bệnh mà mình phải sử dụng những thuốc sinh học.
Hay là những cái thuốc mà an toàn mà được phép sử dụng.
Còn cái nữa là chăm sóc quy trình cái là không được trầy tróc.
Không được làm cho cái trái chuối mà bị tổn thương bất kỳ cái gì.
Vì cái chuối nếu bị tổn thương đưa qua bên kia là nó ủ lên là trái rất là xấu, hư.
Nên là người ta không chấp nhận, người ta đòi hỏi cái chuối mình rất là tốt.
Phải đảm bảo được cái tiêu chuẩn của họ.
Tức là khi mình thu về là không phải là mình 100% xuất khẩu được.
Mà mình phải vạch ra một số cái chuối là nó không đạt chuẩn.
Nhiều khi trái chuối rất đẹp, nếu về cặp mắt mình nhìn.
Nhưng mà con cái nó không đạt chuẩn xuất khẩu.
Có thể nói, câu chuyện về giá của loại chuối giả hương cấy mô chưa bao giờ hết nóng.
Thời gian qua hết giá cao lại đến các đợt giải cứu do giá rớt thảm và ngược lại.
Sự bấp bênh của giá chuối già cấy mô bắt nguồn từ việc loại chuối này.
Gần như không tìm được chỗ đứng ở thị trường trong nước.
Trong khi đầu ra lại hoàn toàn phụ thuộc vào thị trường tiểu ngạch Trung Quốc.
Do đó, việc lần đầu tiên tìm được đầu ra ổn định.
Thông qua đường xuất khẩu chính ngạch vào Hàn Quốc và Trung Quốc.
Đã khiến nhiều hộ trồng chuối có thêm niềm tin vào chuối cấy mô.
Mà mình hợp tác lại với nhau trồng trên cái quy mô lớn và cái nguồn sản phẩm mình tốt.
Thì dĩ nhiên là khách hàng không bao giờ chê.
Cho nên là khi mình muốn người ta không chê mình thì làm tốt đúng quy trình.
Sản phẩm ra chất lượng, dĩ nhiên mình bán cái giá vừa cao mà vừa bán được nhiều hàng.
Nhu cầu xuất khẩu thì đương nhiên là nếu mà có cái được cái sản lượng với được cái giá tốt.
Thì rõ ràng là cũng có nhiều tiềm năng.
quan trọng bây giờ mình làm rồi mình sẽ tìm ra được những cái gì
mà có thể tìm ra được những cái gì mà có thể tìm ra được những cái gì
là khó khăn để mình khắc phục
Nói chung là chúng tôi mới làm năm đầu tiên thì rõ ràng có gặp rất nhiều cái khó khăn.
Thực sự hiện nay bây giờ còn gặp rất nhiều khó khăn.
Nhưng mà cái dạng sự khởi đầu đen này thì khi mình làm rồi mình mới phát hiện ra được.
Những cái khó khăn đó và những cái thất bại của mình nhất định.
Thì là mình sẽ khắc phục được trong thời gian tới.
Đến nay, hợp tác xã đã xuất sang hai nước Trung Quốc và Hàn Quốc được trên 500 tấn chuối.
Theo Liên minh Hợp tác xã tỉnh Đồng Nai, đây cũng là hợp tác xã đầu tiên và duy nhất của Đồng Nai.
Tính đến thời điểm này, xuất khẩu được chuối tươi theo đường chính ngạch.